Ở các thành phố lớn, các trung tâm Anh ngữ cho trẻ em ngày càng phát triển với những quảng cáo hấp dẫn xuất hiện nhan nhản.
Tuy nhiên, chất lượng của các trung tâm ngoại ngữ này có thật sự bảo đảm hay không thì lại là một điều khiến các bậc phụ huynh trăn trở.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của các bậc phụ huynh mong muốn con mình được nghe nói tiếng Anh ngay từ bé.
Nên các trung tâm Anh ngữ dành cho trẻ em được mở ra ồ ạt, kèm theo đó là những lời mời gọi đầy hấp dẫn với mức học phí cũng muôn hình muôn vẻ.
Phương pháp dạy tiếng Anh bằng tiềm thức, học tiếng Anh như tiếng mẹ đẻ đã có mặt tại Việt Nam.
Giáo viên bản ngữ, giáo trình chương trình tiên tiến nhập khẩu từ Mỹ.
Đó là những quảng cáo xuất hiện nhan nhản tại các trung tâm Anh ngữ dành cho trẻ em trên mạng xã hội, tờ rơi, biển quảng cáo nhằm thu hút các bậc phụ huynh.
Nghĩ là các trung tâm không nên quảng cáo PR bên ngoài mà là phải đi vào cái sâu sát và cái chất lượng.
Và chất lượng của các con qua quá trình dạy như thế nào để biết được, để phụ huynh nắm sát.
Nắm được từng bước các con, khả năng của các con đến đâu, chất lượng nó như thế nào.
Trung tâm Anh ngữ thì tôi thấy rằng là mọc lên ở rất là nhiều nơi, nhiều chỗ.
Thậm chí là tôi cũng đi một số nơi để xem xét thì tôi thấy rằng là thậm chí là mình có cảm giác như là mình bị mất một ít tiền về những cái hội thảo của họ.
Thế nhưng mà cuối cùng thì mình không đạt được cái mục đích của mình về học tập.
Cho con ấy. Tuy nhiên, số.
Lượng các trung tâm Anh ngữ thiếu nhi này đã tương xứng với chất lượng chưa thì lại là một điều khiến nhiều bậc phụ huynh trăn trở.
Mỗi trung tâm sử dụng một loại giáo trình khác nhau, chưa biết thực hư về cơ quan, tổ chức kiểm chứng.
Tôi thấy là nhiều trung tâm dành cho ngoại ngữ dành cho trẻ em hiện nay thì họ mở ra rất nhiều và có nhiều chương trình kèm theo đó và họ PR rất nhiều và quảng cáo.
Tôi thấy chất lượng của họ chưa chắc đã đảm bảo.
Nhiều phụ huynh đã nộp tiền vào đấy.
Nhưng mà khi cho con em mình đi học thì chất lượng không được như họ quảng cáo ạ.
Theo các chuyên gia, từ 3 đến 5 tuổi là độ tuổi trẻ có khả năng tiếp nhận ngôn ngữ một cách tốt nhất, không cần lý thuyết trẻ vẫn nói được.
Thời điểm này, học với giáo viên bản ngữ đúng phương pháp giúp trẻ phát âm chuẩn và tự tin.
Còn ngược lại sẽ làm mất đi niềm ham thích học tập ngoại ngữ ở trẻ.
Do vậy, phụ huynh cần lựa chọn những trung tâm uy tín.